Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên tổ chức lễ khởi công dự án cải tạo.
Nâng cấp lưới điện nông thôn miền núi vùng sâu vùng xa tỉnh Thái Nguyên năm 2017-2018 cho các xóm thuộc diện đặc biệt khó khăn.
Đây là dự án cải tạo nâng cấp lưới điện nông thôn miền núi vùng sâu vùng xa tỉnh Thái Nguyên năm 2017-2018.
Thực hiện trên địa bàn huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên với tổng mức đầu tư khoảng 30 tỷ đồng.
Các hạng mục được triển khai gồm 8 km đường dây trung thế, 13 trạm biến áp phân phối và 51 km đường dây hạ thế.
Tại buổi lễ, đại diện ngành điện lực cam kết sẽ ưu tiên tối đa tập trung cao độ nhân lực, trí tuệ trong chỉ đạo.
Điều hành và thực hiện quyết liệt để đảm bảo tiến độ, chất lượng dự án. Trong những cái lĩnh vực tăng trưởng.
Công trình sẽ cấp điện cho khoảng 2.300 hộ của 27 thôn xóm thuộc 7 xã trên địa bàn huyện.
Theo kế hoạch, công trình sẽ hoàn thành vào tháng 9 năm 2018.
Phía điện lực Thái Nguyên phấn đấu hoàn thành.
Và đóng điện sớm hơn 3 tháng vào tháng 6 năm 2018.
Công trình sau khi hoàn thành đưa vào sử dụng sẽ nâng cao chất lượng điện năng.
Giảm tổn thất trên đường dây, tạo liên kết và hỗ trợ cung cấp điện cho các khu vực lân cận của địa phương.